Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, theo lời mời của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, sáng nay, Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân.
Đã đến tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, di sản văn hóa thế giới.
Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Ram Nath Kovind và phu nhân đã đến tham quan khu tháp BCD.
Thuộc khu di tích đền tháp Mỹ Sơn. Khu di tích đền tháp Mỹ Sơn với hơn 70 công trình kiến trúc.
Bằng gạch nung và đá sa thạch, được xây dựng từ thế kỷ thứ bảy đến thế kỷ thứ 10.
Đã tạo nên một trung tâm kiến trúc đền tháp độc đáo, quan trọng nhất của vương quốc Champa xưa.
Trong thời gian qua, thực hiện bản ghi nhớ giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Ấn Độ được ký kết.
Vào năm 2014, chính phủ Ấn Độ đã và đang tài trợ dự án bảo tồn tôn tạo di sản văn hóa thế giới.
Khu di tích Mỹ Sơn, tỉnh Quảng Nam, Việt Nam, với các chuyên gia, nhà khoa học Ấn Độ giúp đỡ.
Nhiệt tình trong công tác tu bổ tôn tạo đã hồi sinh lại diện mạo các khu di tích đền tháp Mỹ Sơn.
Đang có nguy cơ trở thành phế tích. Tại đây, Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Ram Nath Kovind và.
Phu nhân đã trồng cây lưu niệm tại khu vực phía trước khu tháp C.